thành phố lựa chọn để xây dựng mô hình công an phường điển hình đợt này
tiếp theo là các thông tin quan trọng khác

Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc đến toàn thể cán bộ chiến sĩ và nhân dân. Cũng trong sáng nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng với đoàn công tác đã đến làm việc tại Công an thành phố Hồ Chí Minh về công tác nhân rộng mô hình công an điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị năm 2023. Báo cáo với Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác, lãnh đạo Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trên cơ sở 22 tiêu chí tạm thời về xây dựng thí điểm công an phường điển hình, Công an thành phố đã rà soát và chọn ra.
sáng nay các địa phương thuộc tỉnh lâm đồng đã trang trọng tổ chức lễ giao nhận quân năm hai nghìn hai mươi ba
sáng nay các địa phương thuộc tỉnh lâm đồng đã trang trọng tổ chức lễ giao nhận quân năm hai nghìn hai mươi ba